số tiền tuy nhỏ nhưng gây công ít bất tiện với những người thường ngày đi tập thể dục thể thao hoặc người không mang theo tiền lẻ
Dưỡng sinh, nhu cầu vệ sinh cá nhân cũng rất lớn. Trong khi nhà vệ sinh công cộng luôn mở cửa phục vụ, nhưng hành vi tiểu bậy tại các gốc cây, bồn hoa, vỉa hè vẫn thường xuyên diễn ra, làm xấu đi hình ảnh của một công viên xanh sạch đẹp. Nhiều người dân cho rằng đã là nhà vệ sinh công cộng thì không nên thu tiền, mặc dù chỉ 2.000 đồng một lượt. Số tiền tuy nhỏ nhưng gây không ít bất tiện với những người thường ngày đi tập thể dục thể thao hoặc người không mang theo tiền lẻ. Đã là nhà vệ sinh công cộng thì là cái đấy là của nhà nước đầu tư, thì theo tôi không nên thu tiền. Xem có cái kế hoạch nào mà đầu tư vào để làm cái vệ sinh công cộng mà với tính chất là không thu tiền, thì để cho nhân dân, tức là tất cả những mọi người đều có thể là đáp ứng được cái nhu cầu của họ. Để không còn tình trạng đi vệ sinh bừa bãi gây ô nhiễm môi trường, mất mỹ quan đô thị.
Người dân đề nghị nên bỏ thu phí vệ sinh tại tất cả các nhà vệ sinh công cộng.
Có nhà vệ sinh công cộng miễn phí, cùng với nghị định mới về việc vệ sinh không đúng nơi quy định đã được ban hành và có hiệu lực.
Đó là công cụ giúp cho việc duy trì chấp hành quy định về văn minh đô thị đi vào nề nếp, hạn chế những hành vi phản cảm và thiếu văn hóa.
Thưa quý vị, sau gần 4 tháng.
Thành phố Hà Nội thực hiện điều chuyển luồng tuyến vận tải, các doanh nghiệp gặp rất nhiều khó khăn vì xe không có khách.
Câu chuyện hậu điều chuyển luồng tuyến hiện nay vẫn đang rất căng thẳng.
Vì vậy, Văn phòng Chính phủ đã có công văn yêu cầu Hà Nội phải xử lý chấm dứt ý kiến kiến nghị của doanh nghiệp.
Đảm bảo công khai, minh bạch, hài hòa lợi ích và chống ùn tắc giao thông.
Doanh nghiệp cho rằng về bến mới không có phương tiện kết nối trung chuyển hành khách.
Thêm vào đó là tình trạng xe dù, bến cóc lộng hành khiến bến xe không có khách, đẩy doanh nghiệp rơi vào tình cảnh khó khăn.
Dù đã nhiều lần nhận được kiến nghị của các doanh nghiệp vận tải, nhưng các cấp chính quyền của Hà Nội vẫn chưa tìm cách giải quyết.
Vì vậy, Chính phủ đã yêu cầu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội phải trực tiếp đứng ra chỉ đạo.
Điều chuyển luồng tuyến.
Ý kiến kiến nghị của các doanh nghiệp đã được tiếp nhận nhưng vẫn phải chờ đợi chỉ đạo từ cấp trên.
Đó là câu trả lời của các cơ quan chức năng Hà Nội trong suốt thời gian dài mỗi lần doanh nghiệp kiến nghị. Thì là hứa với các doanh nghiệp bọn em thì hứa nhiều rồi, thì chả thấy giải quyết được cái gì cả. Đấy cũng lên trên sở cũng chỉ ngồi một lúc xong bắt đầu là lại thôi để.
Đại diện của Hiệp hội Vận tải thành phố Hà Nội cũng cho rằng Hà Nội quá chậm trễ.
Trong việc giải quyết kiến nghị của doanh nghiệp cũng như việc chưa xử lý triệt để tình trạng xe dù, bến cóc, xe hợp đồng trá hình.
Tôi cho rằng là nguyên nhân của nó là vai trò của cán bộ quản lý.
Trách nhiệm trước Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố chưa cao và cứ đổ loanh quanh hết việc này việc kia.
Chỉ nói rằng cái luật của nó là việc mà giảm tải Mỹ Đình là đúng.
Thế còn cái việc mà khó khăn của các doanh nghiệp, cái việc ý kiến của các doanh nghiệp đã giải quyết một cách trực tiếp cụ thể chưa?
tôi thấy nó kinh nghiệm
Nhùng nhằng không dứt điểm. Một là giải quyết thế này, hai là giải quyết thế kia.
Các doanh nghiệp vận tải đang gặp nhiều khó khăn.
Thực tế, một số doanh nghiệp phải bán xe, bỏ bến, nợ ngân hàng.
Vì vậy họ rất mong sớm nhận được phương án giải quyết hài hòa lợi ích để được ổn định hoạt động kinh doanh trở lại.
Tiếp theo trong phần tin trong nước.
Quảng Bình tìm các giải pháp hạn chế tác động của du lịch.
Đối với môi trường hang động.
Hải Phòng, người chăn nuôi lao đao vì giá lợn hơi giảm mạnh.
Để tìm các giải pháp hạn chế tác động của du lịch đối với môi trường cảnh quan hang động.
Ban Quản lý Vườn Quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng tỉnh Quảng Bình tổ chức buổi hội thảo.
Các giải pháp hạn chế tác động của du lịch đối với môi trường hang động.
Với sự tham gia của nhiều nhà khoa học đến từ các viện nghiên cứu và trường đại học trong cả nước.
Theo Ban Quản lý Vườn Quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng.
Hiện tỉnh Quảng Bình đưa 14 tuyến điểm du lịch tại Phong Nha Kẻ Bàng vào khai thác.
Trong đó có nhiều sản phẩm du lịch mang đẳng cấp quốc tế.
Góp phần nâng thương hiệu, vị thế của ngành du lịch Quảng Bình.
Tuy nhiên, bên cạnh những tác động tích cực.
Việc phát triển du lịch hang động đã phần nào ảnh hưởng đến những giá trị tự nhiên vốn có của nó.
Các nghiên cứu bước đầu cho thấy đã có dấu hiệu của sự tác động từ không khí.
Ánh sáng, nguồn nước do khai thác du lịch làm xuống cấp một số hang động.
đặc biệt là các hàng động khai thác du lịch đại trà. Chúng tôi tổ chức cái hội thảo để tranh.
Thủ ý kiến của các nhà khoa học, đó là cơ sở để chúng tôi trong quá trình thực hiện cái việc khai thác du lịch làm sao để vẫn duy trì được các cái giá trị, vẫn bảo tồn được các cái giá trị hang động. Thông qua hội thảo này, Ban Quản lý Vườn Quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng.
Mong muốn tìm ra các giải pháp tối ưu.
Để bảo vệ môi trường, giảm thiểu tối đa các tác động của du lịch đến hệ thống hang động Phong Nha Kẻ Bàng.
Tại huyện miền núi Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi tiếp tục xuất hiện thêm nhiều điểm sạt lở núi mới.
Tình trạng sạt lở ngày càng nghiêm trọng, nguy hiểm đến tính mạng của người dân.
Và các phương tiện qua lại vùng núi cao này.
Trên tuyến đường Trường Sơn Đông, đoạn qua xã Sơn Long, huyện Sơn Tây.
Hàng trăm khối đất đá đổ tràn xuống, gây hư hỏng 200 mét ta luy bảo vệ hai bên đường.
Đất đá cũng làm hư hỏng bờ kè, hành lang bảo vệ dưới chân núi khu vực này.
Các vị trí này trước đó đã bị sạt lở trong mùa mưa 2016 và được khắc phục.
Tuy nhiên, hiện khối lượng lớn đất đá trên núi nguy cơ tiếp tục đổ xuống.
đe dọa an toàn cho người dân địa phương và các phương tiện giao thông đi qua đường Trường Sơn Đông.
Bên cạnh đó, tuyến đường giao thông trung tâm hành chính huyện Sơn Tây đi các xã Sơn Mùa, Sơn Dung.
Cũng xuất hiện thêm nhiều điểm sạt lở núi.
Các khu vực này hiện có 4 điểm sạt lở núi mới với hàng trăm khối đất đá sẵn sàng đổ xuống đường.
Chủ yếu ở các khu dân cư Tà Vây, A Sen, nơi có nhiều đồng bào Ca Dông sinh sống.
Hiện chính quyền địa phương đang khảo sát, kiểm tra để đưa ra các phương án khắc phục, đảm bảo an toàn cho nhân dân.
Thưa quý vị, trong vụ trồng lúa năm ngoái tại huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Kạn.
Người dân đã mua phải hai giống lúa kém chất lượng là PAC 837 và KB1 về sản xuất.
Hai giống lúa này đã làm hàng trăm hecta lúa tại 7 xã của huyện Ngân Sơn bị mất mùa.
Hỏm lúa đến nay đã cạn dần, nhiều hộ dân lao đao vì thiếu gạo ăn.
Trong khi việc đền bù từ phía các đơn vị cung ứng giống lúa kém chất lượng thì vẫn chưa nhận được.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Bắc Kạn.
Đã hơn một tháng nay, mỗi lần đi chợ về, bên cạnh các nhu yếu phẩm khác.
Chị Thảo ở bản Đăm, xã Đức Vân không quên mua gạo.
Vụ trồng lúa năm ngoái, gia đình chị cũng như nhiều hộ dân ở xã Đức Vân.
Mua phải hai giống lúa kém chất lượng là PAC 827 và KB 1 nên mất mùa.
Nhà có 2.000 m hai ruộng thì có đến hơn một nửa chị trồng giống lúa này.
Nên cả vụ chỉ thu được vài bao thóc.
Nhà có 5 nhân khẩu, chả mấy chốc hết gạo ăn.
Bây giờ, chuyện ra chợ đong gạo từng bữa đã dần trở nên quen thuộc với chị Thảo.
Ở không xa nhà chị Thảo cũng trong tình cảnh tương tự.
Những ngày này, gia đình ông Giáo cũng vô cùng lo lắng.
Trong nhà chỉ còn vài bao thóc, trong khi đó phải mấy tháng nữa mới đến kỳ thu hoạch vụ lúa mới.
Thời gian này, hai vợ chồng ông dù tuổi đã cao nhưng vẫn phải đi làm thuê để có tiền trang trải cuộc sống.
Nhà ông Giáo cũng có 2.000 m hai ruộng, trong đó một nửa cũng trồng phải hai giống lúa kém chất lượng trên.
Cứ đi kiếm ăn thôi, phải không? Thì coi như là cũng hết gạo rồi thì cũng phải đi đủ ăn thì 6 tháng.
Thế còn nhà bên cạnh này thì cũng hết rồi, bây giờ là cũng vay mượn, cũng đi kiếm tiền để đông ăn thôi.
Bây giờ thì cũng chả biết nói thế nào được, đồi đâu cũng chả biết là chỗ nào là đấy được.
Chỉ riêng tại xã Đức Vân, người dân đã trồng khoảng 12 hectare hai giống lúa PAC 837 và KB1.
Hai giống lúa này được các cơ quan chức năng xác định là chưa qua khảo nghiệm, chưa trồng thử tại địa phương, không nằm trong bộ giống của tỉnh.
Khi bà con đem trồng, lúa bị mắc bệnh đạo ôn, cây phát triển kém, gây mất mùa.
Trong đó có rất nhiều diện tích không cho thu hoạch.
Trong thời gian vừa qua, các cơ quan chức năng đã làm các thủ tục để yêu cầu các đơn vị cung ứng giống, đền bù cho các hộ bị thiệt hại.
Tuy nhiên dù đã gần một năm trôi qua, đến nay những hộ này vẫn chưa nhận được.
Các ban ngành cũng đã vào cuộc, đã thống kê.
Thống kê chính xác là đối với cái số lượng mà các hộ dân thiệt hại rồi.
Thiệt hại bao nhiêu phần trăm là có hết rồi.
Nhưng mà đến trong một năm nay thì người dân cũng chưa được khắc phục cái bồi thường.
Mong muốn của địa phương.
Bây giờ là làm sao mà trong cái thời gian giáp hạt bây giờ này.
Mong sao là công ty hay là ở cấp trên chỉ đạo làm sao mà còn cho nhân dân ở địa phương đây là có cái bồi thường về cái giá bạt.
Việc kịp thời hỗ trợ người dân bị thiệt hại vì mất mùa là rất cần thiết.
Điều này không chỉ giải quyết gạo ăn hàng ngày cho người dân.
Mà còn góp phần ổn định tư tưởng cũng như giúp người dân vượt qua giai đoạn khó khăn này.
Giống như nhiều địa phương trong cả nước, giá thịt lợn hơi tại thành phố Hải Phòng vẫn không ngừng lao dốc.
Khiến người chăn nuôi lao đao và đang rơi vào tình cảnh khốn khó.
Không bán nhanh thì phá sản, nhưng bán thì cũng không dễ.
Vì mặc dù giá lợn hơi rẻ hơn chỉ còn từ 20 đến 23 nghìn đồng một kg.
Nhưng thương lái vẫn chê, thậm chí thương lái còn trả dưới 20.000 đồng một kg lợn hơi đối với lợn to trên một tạ.
Trong những ngày qua, bà Nguyễn Thị Điệp ở thôn 9.
Xã Lại Xuân, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng như ngồi trên đống lửa.
Khi nhìn đàn lợn 10 con trong chuồng đang réo ăn, mỗi con đều có trọng lượng hơn một tạ.
Nhìn chúng đòi ăn mà xót xa.
Mỗi ngày chúng ăn hết hơn một bao cám, mỗi bao có trọng lượng 25 kg, được bán với giá 265 đồng.
Trong khi đó, giá lợn hơi liên tục sụt giảm và chưa có dấu hiệu dừng.
Những người chăn nuôi như gia đình bà càng nuôi càng lỗ.
Tôi là năm ngoái là tôi nuôi 20 con lợn, tôi bán đi 10 con.
Giá cái thời kỳ là 28.000 một cân thì là mỗi con đã nỗ được 1 triệu rồi.
Bây giờ còn 10 con nữa mà tôi mà bán tiếp thì lỗ mỗi con phải hơn triệu.
Mà ăn nợ 30 triệu tiền cám, mà khi mà bán lợn đi không đủ tiền cám về giá cả giá có 20, 18 thôi.
Tư nhân ép giá còn không còn mua nữa.
Nếu mà cứ tiếp diễn như thế này thì tôi không thể chăn nuôi nữa.
Tương tự như vậy, gia đình chị Lê Thị Lan.
Ở cùng thôn 9, xã Lại Xuân, huyện Thủy Nguyên tổ chức nuôi lợn quy mô hơn.
Và giờ cũng đang khốn khổ với khoản lỗ lớn hơn.
Đàn lợn gia đình chị nuôi hơn 40 con.
Khi mua, giá lợn giống gần 40 đồng một kg.
Nuôi 5 tháng trời, nếu trừ tiền thức ăn, chi phí.
Chưa tính công người nuôi, mỗi con lỗ vốn gần 2 triệu đồng.
Tính ra gia đình chị lỗ ngót trăm triệu đồng.
Trong khi đó, món vay ngân hàng 25 triệu đồng để sửa sang chuồng trại chăn nuôi trước đó.
Chị Lan mới trả được 14 triệu đồng.
Gia đình chị chủ yếu công việc và thu nhập trông vào chăn nuôi.
Chả lẽ lại để trống chuồng. Vâng, hiện nay thì giá lợn trên thị trường là xuống một cách trầm trọng. Hiện nay giá vào nhà em là giá có 20.000 một cân thôi. Nên là bây giờ mà người dân chăn nuôi là sẽ mà.
Thiệt hại về kinh tế rất là nhiều. Một ngày nó sẽ tiêu tốn thức ăn là tính bình quân một con lợn to ăn là hết 1,2 cân đến 1,5 cân một ngày. Mà trong khi đó là thương lái ép giá không mua và mua với giá rất là thấp. Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thành phố Hải Phòng.
Tổng đàn lợn nuôi trên địa bàn khoảng 400.000 con.
Ngành phối hợp cùng các ngành chức năng và doanh nghiệp.
Thực hiện các biện pháp phòng chống bệnh dịch, bảo vệ đàn lợn.
và thiết lập các mối liên kết nhằm tăng việc tiêu thụ sản phẩm cho người chăn nuôi.
Nhưng tiêu thụ vẫn khó khăn do thị trường tiêu dùng nội địa có hạn.
Trong khi giá thịt lợn sụt giảm lại mang tính chất khu vực rộng lớn.
Người nuôi lợn ở Hải Phòng hiện đang mong các cấp ngành chức năng.
Cần sớm có giải pháp kịp thời, hỗ trợ bà con trong tiêu thụ sản phẩm chăn nuôi.
Giảm lãi suất vay ngân hàng, giãn nợ và quy hoạch tổng đàn cân đối.
Gắn với thị trường tiêu thụ ổn định, tránh để người chăn nuôi rơi vào thế khó như hiện nay.
Ngày 21 tháng 4, Công an huyện Quảng Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Vừa phối hợp với Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Phá chuyên án đánh bạc, cá độ bóng đá qua mạng với số tiền lên tới 50 tỷ đồng.
Sau quá trình điều tra, công an huyện Quảng Điền đã phối hợp bắt giữ các đối tượng.
Có liên quan đến đường dây cá độ qua mạng do Dương Ngọc Long, 32 tuổi.
Trú tại đường Sư Vạn Hạnh, phường Hương Long, thành phố Huế điều hành.
Dưới điều hành của Long, Thái Quang Xí, trú tại thị trấn Sịa, huyện Quảng Điền.
Tỉnh Thừa Thiên Huế cùng 18 đối tượng khác mua một trang cá độ.
Rồi tổ chức cá cược bóng đá qua mạng.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an đã thu giữ trên 70 triệu đồng.
Cùng một số thiết bị kỹ thuật phục vụ hành vi tổ chức đánh bạc qua mạng.
Được biết, chỉ trong một thời gian ngắn, số tiền cá độ qua mạng từ đường dây này.
Đã lên đến 50 tỷ đồng.
Hiện công an huyện Quảng Điền đang tiếp tục phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế mở rộng điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong phần tin thế giới, Thủ tướng Pháp chỉ trích phản ứng của các ứng cử viên tổng thống về vụ khủng bố Paris.
Trung Quốc muốn giải quyết vấn đề Triều Tiên thông qua đối thoại.
Bình luận về vụ khủng bố tại Paris hôm 20 tháng 4, Thủ tướng Pháp Bernard Cazeneuve chỉ trích.
Hai ứng cử viên Marine Le Pen và François Fillon vì đã lợi dụng vụ việc để giành lợi thế tranh cử.
Và đưa ra các phát ngôn gây chia rẽ.
Thủ tướng Pháp Bernard Cazeneuve, một thành viên của Đảng Xã hội Pháp, chỉ trích phản ứng của ứng cử viên đảng cực hữu Le Pen.
Ông lên án các phát ngôn của bà Le Pen, kêu gọi tái thiết lập các trạm kiểm soát biên giới.
Và trục xuất những người nước ngoài trong danh sách theo dõi của tình báo Pháp.
Thủ tướng Pháp cho rằng bà Le Pen cố gắng khai thác sự sợ hãi của người dân Pháp.
Ứng cử viên của Đảng Mặt trận Quốc gia Le Pen đã cố gắng lợi dụng vụ tấn công như cách bà ấy luôn thể hiện.
Bà ấy muốn tạo lợi thế từ cảm xúc và sự sợ hãi của người dân theo một cách đáng hổ thẹn.
Cá nhân tôi cho rằng chẳng có gì liên quan giữa việc điều tra vụ nổ súng và việc kiểm soát người nhập cư.
Thủ tướng Pháp đồng thời chê trách khả năng bảo đảm an ninh quốc gia của ứng cử viên Fillon khi ông này còn giữ chức thủ tướng.
Ông chỉ ra rằng mặc dù ông Fillon đề xuất tăng thêm 10.000 đồn cảnh sát.
Nhưng ứng cử viên này khi còn là Thủ tướng Pháp giai đoạn 2007-2012 lại làm điều ngược lại.
Khi cho giải thẻ 13.
Đơn vị an ninh. Tổng thống Mỹ Donald Trump mới đây lên tiếng cáo buộc Iran không còn tôn trọng tinh thần bản thỏa thuận hạt nhân lịch sử.
Ông Donald Trump khẳng định thỏa thuận hạt nhân giữa Iran và nhóm P5+1 được các bên thông qua hồi tháng 7.
Là một thỏa thuận tồi tệ và đổ lỗi cho người tiền nhiệm Barack Obama vì đã bảo trợ cho thỏa thuận này.
Tổng thống Mỹ nhấn mạnh Iran đã không còn tôn trọng tinh thần của thỏa thuận này, trong khi lẽ ra họ phải làm điều đó.
Ông cho biết Mỹ đang phân tích kỹ lưỡng thỏa thuận hạt nhân nói trên.
Và sẽ đưa ra một tuyên bố chính thức về thỏa thuận với Iran sớm nhất có thể.
Trước đó, ông Trump đã yêu cầu các quan chức thuộc Hội đồng An ninh Quốc gia Mỹ cân nhắc xem.
Liệu những lệnh trừng phạt hiện nay nhằm vào Iran đã đủ để bảo vệ lợi ích về an ninh của Mỹ hay chưa?
Hôm qua, Trung Quốc nhấn mạnh việc đối thoại để giải quyết vấn đề Triều Tiên.
Sau khi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc lên án mạnh mẽ vụ thử tên lửa gần đây của Bình Nhưỡng.
Trong một tuyên bố hôm 20 tháng 4, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã yêu cầu.
Triều Tiên chấm dứt ngay việc gia tăng những hành động vi phạm những nghị quyết của hội đồng này.
Về việc cấm Bình Nhưỡng phóng tên lửa và thử vũ khí hạt nhân.
Phát biểu tại buổi họp báo, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Lục Khảng lưu ý rằng.
Nước này vẫn kiên trì với chính sách phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên.
Duy trì hòa bình và ổn định tại đây, đồng thời giải quyết các vấn đề thông qua đối thoại và đàm phán.
Ông Lục Khảng cũng kêu gọi tất cả các bên kiềm chế những hành động gây leo thang căng thẳng tại khu vực.
Tổ chức Nghiên cứu Khoa học và Công nghiệp Liên bang Australia CSIRO cho biết đã xác định được vị trí.
Có nhiều khả năng nhất mà chiếc máy bay MH370 thuộc hãng hàng không Malaysia Airlines rơi xuống.
Và mất tích cách đây hơn 3 năm.
Trong thông báo, CSIRO nhấn mạnh các cuộc kiểm nghiệm được hoàn tất trong thời gian gần đây.
Đối với một cánh máy bay Boeing 777 trên thực tế đã cho thấy MH370.
Có thể đang nằm ở phía bắc so với khu vực tìm kiếm trong thời gian qua.
Trong một vùng có diện tích 25.000 cây số vuông, gấp đôi diện tích thành phố Sydney.
Quá trình kiểm nghiệm được thực hiện khi các nhà khoa học đi tìm lời giải.
Cho việc liệu chiếc máy bay gặp nạn thực sự đã trôi giạt xuôi theo chiều gió.
Giống như kết quả thu được trước đây đối với các mô hình mô phỏng hay đã trôi giạt vào một góc nào đó.
Căn cứ vào những phần mảnh vỡ máy bay được tìm thấy cũng như phân tích hướng gió, sóng biển.
Nhóm nhà khoa học CSIRO đã mô phỏng vụ trôi giạt máy bay trên vùng biển Ấn Độ Dương.
Sau đó so sánh với những khu vực từng phát hiện các mảnh vỡ được cho là của MH370 để khoanh vùng tìm kiếm.
Trong khuôn khổ chuyến thăm Jakarta của Phó Tổng thống Mỹ Mike Pence.
Các công ty của Mỹ và Indonesia đã đạt được 11 thỏa thuận hợp tác với tổng trị giá là 10 tỷ đô la Mỹ.
Phát biểu trước các lãnh đạo doanh nghiệp tại Jakarta, Phó Tổng thống Mỹ Mike Pence cho biết.
Hai nước nhất trí tìm cách xóa bỏ rào cản đối với các công ty Mỹ đang làm ăn kinh doanh tại Indonesia.
Trong đó có những hạn chế trong bảo hộ sở hữu trí tuệ.
Các quy định và yêu cầu thiếu minh bạch đối với hàng hóa sản xuất được bán tại thị trường Indonesia.
Trong số các thỏa thuận được ký kết, đáng lưu ý có việc tập đoàn năng lượng ExxonMobil của Mỹ.
Cung cấp khí tự nhiên hóa lỏng cho công ty năng lượng quốc doanh Pertamina của Indonesia.
Tập đoàn General Electric cung cấp công nghệ cho các nhà máy điện Indonesia.
Và tập đoàn Lockheed Martin cung cấp các hệ thống vũ khí mới cho máy bay chiến đấu F-16.
Từ búp bê Barbie cho đến tượng của các nhân vật trong phim Chiến tranh giữa các vì sao.
Hay các khối Rubik, một triển lãm đang diễn ra ở Hồng Kông.
Trung Quốc cho thấy một cái nhìn hoài cổ về lịch sử đồ chơi.
Hồng Kông là một thành phố nhỏ, nhưng nó từng là nơi xuất khẩu đồ chơi lớn nhất thế giới. Đồ chơi.
Chất lượng cao, giá rẻ là điểm thu hút các thương hiệu quốc tế lớn đến với thành phố này để mở dây.
Truyền sản xuất. Tại triển lãm, 2.000 mẫu vật đã được trưng bày, thể hiện sự tiến hóa của ngành sản.
Xuất đồ chơi cùng với quá trình phát triển thành một trung tâm sản xuất đồ chơi của thành phố.
Triển lãm đã thu hút rất nhiều người quan tâm xếp hàng, nhiều người thậm chí phải chờ 2 tiếng đồng.
Hồ mới tới lượt vào xem triển lãm. Trong số những đồ chơi được trưng bày có nhiều món quý hiếm và rất.
Có giá trị. Những hình ảnh quốc tế vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình.
Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt.